Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã dự hội nghị tổng kết thực hiện chương trình tổng thể cải cách hành chính nhà nước giai đoạn 2011-2020, định hướng giai đoạn 2021-2030 của Bộ Công Thương.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Thường trực chúc mừng những kết quả tích cực đã đạt được của Bộ Công Thương và ngành Công Thương trong 10 năm triển khai chương trình tổng thể cải cách hành chính nhà nước giai đoạn 2011-2020.
Trong giai đoạn 10 năm tới, Phó Thủ tướng đề nghị công tác cải cách hành chính của Bộ phải thực sự đi vào chiều sâu, thiết thực và hiệu quả, gắn với chiến lược phát triển kinh tế xã hội của đất nước và hội nhập quốc tế. Triển khai có hiệu quả chương trình chuyển đổi số quốc gia đến năm 2025, định hướng đến năm 2030, trong đó tập trung vào các nhiệm vụ phát triển thương mại điện tử, chuyển đổi số trong lĩnh vực năng lượng, sản xuất công nghiệp.